Ủy ban châu Âu hôm qua đã đề xuất kế hoạch chấm dứt sự phụ thuộc của EU vào nguồn khí đốt và dầu mỏ nhập khẩu từ Nga.
Kế hoạch đề ra 4 ưu tiên gồm các giải pháp như tiết kiệm năng lượng, đa dạng hóa nguồn cung, phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Đề xuất của Ủy ban châu Âu ưu tiên nâng mục tiêu sản xuất năng lượng tái tạo từ 40 lên 45%, sản xuất 10 triệu tấn hydro tái tạo và nhập khẩu 10 triệu tấn vào năm 2025.
Các nước thành viên châu Âu được khuyến khích triển khai chiến dịch truyền thông nhằm vào các hộ gia đình và ngành công nghiệp để giảm 5% nhu cầu khí đốt và dầu.
Sử dụng các biện pháp tài khóa để tiết kiệm năng lượng như giảm thuế VAT với hệ thống sưởi, cách nhiệt tòa nhà và các thiết bị tiết kiệm năng lượng.
Theo ước tính của Ủy ban châu Âu, việc chấm dứt nhập khẩu dầu và khí đốt của Nga giúp các nước EU có thêm 100 tỷ euro để đầu tư cho việc tự chủ năng lượng.
Đồng thời hỗ trợ các nước như Ukraine, Tây Ban Nha và các nước Đông Âu đảm bảo nguồn cung năng lượng.